Tại Hà Nội, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội phối hợp với Đoàn Thanh niên Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Hiệp hội Nữ Doanh nhân Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam đã tổ chức chương trình tri ân thăm hỏi và tặng quà các gia đình thương binh liệt sĩ trên địa bàn.
Với đạo lý uống nước nhớ nguồn, nhiều món quà nghĩa tình của các đoàn viên, thanh niên trực thuộc Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội, Hiệp hội Nữ Doanh nhân Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam đã trao tận tay tới các gia đình thương binh, liệt sĩ, người có công với cách mạng trên địa bàn.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tỏ lòng biết ơn sâu sắc của thế hệ trẻ tới các gia đình thương binh, liệt sĩ, những người đã hy sinh vì hòa bình, độc lập của dân tộc bằng những việc làm cụ thể, thiết thực.
Hoạt động này còn khơi dậy trong thế hệ trẻ niềm tự hào và phát huy sức mạnh truyền thống lịch sử ngàn năm văn hiến, truyền thống anh hùng cách mạng của dân tộc, của thủ đô.